Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Ban cán sự Đảng Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Vấn đề quy hoạch hai bên sông Hồng là một trong nhiều vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến tại buổi làm việc.
Trong hơn 20 năm qua, lãnh đạo thành phố Hà Nội luôn dành sự quan tâm đặc biệt tới quy hoạch hai bên sông Hồng.
Tuy nhiên cho đến nay, thành phố chưa hoàn thành quy hoạch này do vướng mắc chính gắn với việc thoát lũ.
Quy hoạch phân khu hai bên sông Hồng đoạn chảy qua địa bàn thủ đô có chiều dài khoảng 40 km, liên quan đến địa giới 15 quận huyện của Hà Nội và ảnh hưởng đến gần 1 triệu dân sinh sống.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cho biết sẽ phối hợp cùng Hà Nội thành lập tổ công tác để sớm thao gỡ các vướng mắc.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Xuân Cường cũng nhấn mạnh, trong bối cảnh biến đổi khí hậu, thời tiết ngày càng cực đoan, thì quy hoạch này phải đáp ứng hai tiêu chí chính trong phân lũ sông Hồng là cao trình đê phải đạt 13,4 m mới bảo đảm mức thoát lũ 20.000 m khối một giây.
Tuy nhiên, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nghiên cứu giúp thành phố sớm phủ kín quy hoạch sông Hồng, vì việc phủ kín quy hoạch này sẽ góp phần chỉnh trang cảnh quan đô thị và bảo đảm sinh kế cho khoảng 900.000 dân.